Còn tại Quảng Bình, 2 kg ketamin và 14.100 viên ma túy tổng hợp cũng vừa được công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình thu giữ.
Sau khi triệt phá thành công một đường dây mua bán, tàng trữ và vận chuyển ma túy liên tỉnh.
Từ nhiều nguồn tin, cơ quan công an xác định đối tượng Mai Văn Minh sinh năm 1992.
Trú tại xã Sơn Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, có liên quan đến đường dây vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng cực lớn, xuyên biên giới và liên tỉnh.
Hoạt động của đối tượng hết sức tinh vi. Sau khi ra tù về lại địa phương, đối tượng Mai Văn Minh này là núp dưới cái bóng là.

Lực lượng công an huyện Tuyên Hóa chủ trì phối hợp với công an huyện Minh Hóa và các phòng nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Quảng Bình.
Đã bắt quả tang Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1993 và Trần Đăng Hoàng, sinh năm 2002, đều trú tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đang vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp ketamin và 13.936 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Ban chuyên án cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Phan Văn Dương, sinh năm 1990, trú tại xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Và thu giữ được 198 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Qua đấu tranh, Phan Văn Dương khai nhận mua ma túy của Mai Văn Minh và được Nguyễn Ngọc Sơn giao.
Chuyên án mà để thành công là thực sự phải đảm bảo bí mật, đặc biệt là trong cái quá trình đấu tranh từ nắm bắt tình hình.
Trinh sát liên hoàn của các đồng chí trinh sát thì từ dọc tuyến thì đặc biệt là chọn cái thời điểm phá án phù hợp để mà tóm gọn toàn bộ.
Kể cả cái đối tượng Mai Xuân Minh là đối tượng này không xuất trình lộ diện, nhưng mà đối tượng là thường thường là manh động, chịu chỉ đạo là cái đàn em, là đặc biệt chỉ đạo là Nguyễn Ngọc Sơn và Trần Đăng Hoàng là thực hiện thì thực sự là đối tượng này không xuất trình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Mai Văn Minh.
Đồng thời vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án và các đối tượng liên quan.